Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa, Vũ đã không thừa nhận hành vi phạm tội, cho rằng Trần Phương Bình cho vay tiền nên là mối quan hệ dân sự giữa Bình và Vũ.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra cũng như là tại phiên tòa, Trần Phương Bình đều khẳng định là không cho Phan Văn Anh Vũ mượn tiền.
Bình là người chỉ đạo Nguyễn Đức Vinh hướng dẫn Vũ viết và ký chứng từ thu khống 200 tỷ đồng. Bảng kê tiền khống phù hợp với lời khai của Vinh và kết quả giám định chữ ký, chữ viết trên phiếu thu là của Phan Văn Anh Vũ.